Thưa quý vị, tối nay ngày 30 tháng 3, tại quảng trường khu du lịch quốc gia núi Bà Đen, tỉnh Tây Ninh.
Chương trình do Báo Nhân dân và tỉnh Tây Ninh phối hợp tổ chức nhằm hướng tới kỷ niệm 49 năm.
Ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Tham dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam. Đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Của quân và dân ta nói chung, quân và dân Tây Ninh nói riêng trong công cuộc đấu tranh.
Bảo vệ độc lập tự do của Tổ quốc, qua đó góp phần tăng cường giáo dục truyền thống.
Lòng yêu nước, tự hào dân tộc và trách nhiệm của tuổi trẻ trong giai đoạn hiện nay.
Chương trình được dàn dựng công phu, có sử dụng công nghệ trình chiếu 3D.
Trình diễn nghệ thuật ánh sáng nhằm miêu tả lại cuộc sống chiến khu xưa.
Các màn múa dân vũ miêu tả đời sống sinh hoạt văn hóa tinh thần đặc trưng.
Giao thoa văn hóa ở Tây Ninh và các ca khúc về Tây Ninh.
Nhân dịp này, báo Nhân dân cũng trao tặng tỉnh Tây Ninh 10 căn nhà tình nghĩa.
Và tặng trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Bé, huyện Gò Dầu số tiền